Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng dạy, công tác văn phòng có tầm quan trọng đặc biệt giúp cho cán bộ lãnh đạo nắm được tình hình.
Cán bộ văn phòng nắm tình hình sai thì lãnh đạo sẽ giải quyết công việc không đúng.
Trước yêu cầu nhiệm vụ mới, công tác văn phòng của tỉnh Yên Bái được kiện toàn, làm tốt chức năng tham mưu.
Giúp việc, phục vụ đắc lực cho cấp ủy Đảng, chính quyền của địa phương.
Phòng tổng hợp Văn phòng Tỉnh ủy Yên Bái với chức năng nhiệm vụ chính là tham mưu.
Tổng hợp, thông tin phục vụ sự lãnh đạo, chỉ đạo của Thường trực Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Bình quân hàng năm đã tham mưu xây dựng, thẩm định, ban hành hơn 1.500 văn bản.
Bảo đảm tốt công tác lãnh đạo của cấp ủy, đồng thời thực hiện tốt công tác thông tin tổng hợp.
Phục vụ đắc lực cho công tác điều hành, giải quyết các công việc của Thường trực Tỉnh ủy. Tí nữa em còn quay.
Chúng tôi cũng phối hợp tốt với các cơ quan chuyên trách tham mưu giúp việc Tỉnh ủy.
Các huyện thị thành ủy, đảng ủy trực thuộc để nắm bắt thông tin kịp thời.
Để tham mưu giúp việc chính xác, kịp thời cho Thường trực Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Hiện tại, nhiều mặt của công tác văn phòng đã đi vào chiều sâu. Tí nữa em còn quay.
Chất lượng công tác tham mưu tổng hợp được nâng lên.
Công tác cải cách hành chính được quan tâm và đang phát huy hiệu quả tích cực. Tí nữa em còn quay
Hoạt động ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông đã được đẩy mạnh.
Chúng tôi cũng đã chủ động đề xuất và cũng đã được Thường trực Tỉnh ủy đồng ý.
Cho xây dựng cái phần mềm giao và đôn đốc thực hiện các nhiệm vụ.
Do Ban Thường vụ Tỉnh ủy, do Thường trực Tỉnh ủy giao đối với lại các tập thể.
Cũng như là các cá nhân qua hệ thống tin nhắn SMS.
Và sau một năm thực hiện thì đến nay cái phần mềm nó đã thể hiện được cái chức năng và cái hiệu quả rất là rõ ràng.
Lãnh đạo Văn phòng Tỉnh ủy cũng đã cố gắng nghiên cứu, tăng cường công tác bồi dưỡng tập huấn.
Xây dựng các cái quy trình, quy định liên quan đến các cái nghiệp vụ của văn phòng.
Như là quy trình công tác tham mưu giúp việc, quy trình thẩm định văn bản.
Quy trình phục vụ các hội nghị để đảm bảo các cái nhiệm vụ được triển khai một cách đồng bộ, thông suốt.
Hiện nay, 100% cán bộ lãnh đạo chuyên viên văn phòng Tỉnh ủy Yên Bái.
Được đào tạo bồi dưỡng kiến thức quản lý nhà nước.
Có trình độ cao cấp, trung cấp lý luận chính trị, được bố trí công tác đúng vị trí việc làm.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy, tập thể lãnh đạo văn phòng, toàn thể cán bộ, công chức viên chức luôn đoàn kết.
Thống nhất đổi mới nhiều mặt trong công tác tham mưu và phục vụ lãnh đạo tỉnh ủy, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.